Các cơ quan chức năng Việt Nam và Brunei đã phối hợp đưa gần 180 công dân Việt Nam từ nước bạn trở về.
Trong đó chủ yếu là lao động Việt Nam hết hạn hợp đồng của Tổng công ty lắp máy Việt Nam Lilama.
Và các trường hợp đặc biệt khó khăn khác.
Các biện pháp về an ninh an toàn và vệ sinh dịch tễ trong suốt chuyến bay đã được thực hiện nghiêm túc.
Nhằm bảo đảm sức khỏe cho công dân, ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh.
Ngay sau khi hạ cánh xuống sân bay quốc tế Cần Thơ, những người tham gia chuyến bay đã được kiểm tra y tế.
Và đưa về cơ sở cách ly tập trung theo đúng quy định.